Đang ngóng đợi sự đầu tư, sự hỗ trợ của nhà nước để cuộc sống đỡ khổ hơn, đỡ cách biệt hơn so với đất liền.
Khó khăn quá, thiếu thốn quá, mà bao nhiêu điều mơ ước hãy cứ đang còn ở phía trước.
Nhân ngày quốc tế người cao tuổi ngày 1 tháng 10, nhiều địa phương trên khắp cả nước đã triển khai các hoạt động có ý nghĩa.
Góp phần chăm lo đời sống cho người cao tuổi.
Tại Thanh Hóa, Ban đại diện Hội người cao tuổi của tỉnh đã đến thăm hỏi, tặng quà cho hội viên người cao tuổi ở một số địa phương trên địa bàn tỉnh.
Đoàn đã đến thăm và tặng quà cho các ông bà từ 77 đến 100 tuổi ở các huyện Triệu Sơn, Đông Sơn, Quảng Sương.
Tại các huyện nơi đoàn đến thăm, đoàn đã ân cần hỏi thăm sức khỏe, tình hình cuộc sống sinh hoạt thường ngày của các hội viên.
Đồng thời gửi lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và trường thọ, động viên các cụ tiếp tục là tấm gương sáng cho con, cháu, người thân.
Tích cực học tập, lao động sản xuất, xây dựng gia đình hạnh phúc, khu dân cư văn hóa, góp phần vào sự phát triển của địa phương.
Trong thời gian gần đây, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai liên tục nhiều hoạt động có ý nghĩa nhân ngày quốc tế người cao tuổi.
Và đây cũng là một trong số những nội dung về xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có trên 454.000 hội viên hội người cao tuổi, đạt tỷ lệ 91% số hội viên tham gia hội người cao tuổi.
Hàng năm số hội viên đạt danh hiệu tuổi cao gương sáng chiếm tỷ lệ trên 60.
Cụ Vũ Đức Đa năm nay đã 91 tuổi, nhưng hàng ngày cụ vẫn tham gia luyện tập văn nghệ cùng với Hội người cao tuổi phường Bến Nghé.
Để biểu diễn chào mừng kỷ niệm Ngày Quốc tế Người cao tuổi mùng 1 tháng 10. Từ nhỏ cho đến bây giờ tôi hãy còn chơi thể thao như là đánh tennis hay là đi bộ vân vân. Thì đến nay thì trong người tôi được cái may là sống theo cái thành phố Hồ Chí Minh của tất cả các đồng chí tập trong thành phố thì tôi thấy trong người.
Tôi lúc nào cũng mạnh khỏe. Trong những năm qua, Hội người cao tuổi đã chủ động tham mưu cho thành phố tặng quà cho 61.000 cụ trong độ tuổi mừng thọ.
Trong đó có 600 cụ trên 100 tuổi.
Phối hợp với ngành y tế lập hồ sơ quản lý sức khỏe ban đầu tại nơi cư trú cho 134 người cao tuổi.
Được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo của phường cũng như là của thành phố là quan tâm đến những người cao tuổi.
Năm nay tôi cũng 69 tuổi, chúng tôi cũng tham gia các cái chương trình văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao.
Nói chung là chúng tôi rất là tự hào.
Chúng tôi muốn tập thể dục, chúng tôi muốn đi văn nghệ để nâng cao tinh thần thật tươi trẻ và có sức khỏe.
Đồng thời hàng năm, Hội người cao tuổi các cấp đã vận động được trên 49 tỷ đồng để chăm sóc đời sống vật chất, tinh thần cho 176.000 lượt người cao tuổi.
Khám sàng lọc cho 33.528 người có bệnh về mắt, trong đó đã mổ mắt miễn phí đem lại ánh sáng cho 3.791 cụ.
Bên cạnh đó, thành phố còn xây dựng 9 bệnh viện chuyên khoa lão và 14 cơ sở bảo.
Trợ xã hội và hơn 100 câu lạc bộ dưỡng sinh để chăm lo sức khỏe cho người cao tuổi. Độ văn nghệ của người cao tuổi nói riêng và của toàn phường Bến Nghé nói chung rất là sôi nổi trong những cái ngày lễ như thế này, trọng đại như thế này, trọn vẹn với cúng thành phố, đời sống văn minh nghĩa tình, các cụ cao tuổi đều sống cái ý thức tuổi cao gương.
Có là những khu phố không rác, các cụ nêu gương sáng cho các cháu thiếu nhi nhi đồng, trong đó phong trào văn nghệ quần chúng là sôi nổi nhất.
Trong thời gian tới, ngoài đẩy mạnh phong trào tuổi cao gương sáng, Hội người cao tuổi thành phố còn phát động phong trào tuổi cao trí càng cao.
Nêu gương sáng vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, để người cao tuổi đóng góp xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ học tập.
Chương trình hành động cụ thể để thực hiện 7 chương trình đột phá trong giai đoạn
Theo đó, chương trình nâng cao chất lượng nguồn nhân lực được xác định là chương trình trọng điểm gắn với việc đổi mới căn bản toàn diện về giáo dục đào tạo.
Phát triển khoa học công nghệ, tạo động lực quan trọng để đẩy nhanh tốc độ phát triển của thành phố trong thời gian tới.
Một buổi vinh danh các doanh nghiệp có chiến lược nhân sự xuất sắc vừa được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Giải thưởng này mang tên AR Award.
2016 là sân chơi hữu ích để các doanh nghiệp cùng học hỏi và chia sẻ những chính sách nhân sự hay, thiết thực, đóng góp cho sự phát triển cho doanh nghiệp và người lao động.
Qua đó góp phần nâng cao chuẩn mực của quản trị nhân sự tại Việt Nam theo hướng chuyên nghiệp.
Hơn 400 doanh nghiệp trong nước cùng các chuyên gia đã tham dự tọa đàm, chia sẻ về tư duy mở rộng cơ hội kinh doanh trước làn sóng hội nhập AEC và TPP.
Tôi cho rằng đây là một cái hoạt động rất là đúng hướng.
Một là đúng hướng ở cái mục tiêu.
Là hướng vào cái lĩnh vực lao động nhân sự.
Và đây là yếu tố cốt lõi trong phát triển doanh nghiệp nói riêng, cũng như là trong phát triển của nền kinh tế xã hội nói chung.
Chúng ta đã xác định yếu tố con người là yếu tố số 1.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, lao động tại thành phố đang làm việc các nghề đơn giản và thợ chiếm 41,4%.
Lao động có chuyên môn kỹ thuật là 21,1% và lao động có công việc khác chiếm 33,5%.
Nhân lực khá dồi dào nhưng chất lượng chưa cao.
Đây chính là vấn đề mà Đảng bộ và chính quyền thành phố đặc biệt quan tâm.
Bởi phần lớn lao động đang làm việc trong khu vực ngoài nhà nước là những doanh nghiệp nhỏ và vừa với đa dạng các ngành nghề.
Đặc biệt, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài đang sử dụng một nguồn lực lao động lớn của thành phố.
Song đây cũng được xem là một bộ phận quan trọng giúp tăng năng suất lao động, tiếp thu công nghệ và kinh nghiệm quản lý hiện đại.
Quan trọng nhất người ta lo lắng là gì?
Là về vấn đề người ta sẽ làm gì và ở đâu, nhân công từ đâu.
Thì bây giờ các trường đại học quốc gia của chúng ta và với vấn đề dân số của chúng ta thì cái giới lao động từ 18 cho tới 45 thì nó chiếm gần 40%.
Cho nên cái nguồn nhân lực rất là dồi dào.
Tôi thấy chính quyền tạo điều kiện rất là đặc biệt và ưu ái cho những nhà đầu tư.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh có 54 trường đại học, 25 trường cao đẳng chuyên nghiệp, 12 trường cao đẳng nghề.
Trường trung cấp chuyên nghiệp.
Và trên 370 cơ sở dạy nghề, đào tạo cung cấp cho xã hội trên 300.000 lao động mỗi năm.
Để cung cấp ra thị trường nguồn nhân lực có trình độ, đáp ứng nhu cầu của hội nhập.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định ưu tiên phát triển nhân lực cho các ngành có hàm lượng công nghệ và giá trị gia tăng cao.
Cụ thể là 9 ngành dịch vụ, bao gồm tài chính, tín dụng ngân hàng, bảo hiểm, giáo dục đào tạo.
Du lịch, kinh doanh tài sản, bất động sản, dịch vụ tư vấn, khoa học, công nghệ, nghiên cứu và triển khai.
Thương mại, dịch vụ vận tải, kho bãi, dịch vụ cảng, dịch vụ bưu chính, viễn thông, công nghệ thông tin.
Và 4 ngành công nghiệp trọng yếu bao gồm cơ khí, điện tử công nghệ thông tin, chế biến tinh lương thực.
Thực phẩm, hóa chất, nhựa, cao su.
Đó là cơ hội cho nhân lực qua đào tạo sẽ được mở rộng.
Từ đó nâng cao chất lượng nhân lực các ngành nghề, tạo lợi thế cạnh tranh trong quá trình hội nhập.
Ở đây có rất nhiều cái trường đại học và trung tâm nghiên cứu có điều kiện để cho nguồn nhân lực phát triển.
Tuy nhiên, cái việc mà là tạo công ăn việc làm xứng đáng cho họ thì nó còn ở mức độ rất là thấp, rất hạn chế.
Và cũng có tình trạng là chảy máu chất xám.
Nhiều người học xong ra xin việc làm không có được. Và vì vậy mà họ đã có thể là bị lãng phí ngay cả bản thân họ.
Lãng phí gia đình và xã hội.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành chương trình.
Hành động nhằm khắc phục những hạn chế, yếu kém còn tồn tại.
Qua đó xây dựng đội ngũ nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng được yêu cầu phát triển và hội nhập quốc tế của thành phố.
Nhiều nhiệm vụ, giải pháp đã được Thành ủy đề ra.
Bao gồm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cho hệ thống chính trị.
Đào tạo nguồn nhân lực cho hệ thống y tế.
Nâng cao giáo dục đại học, cao đẳng, văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao.
Nâng cao chất lượng đào tạo nghề, đào tạo đội ngũ doanh nhân.
Đến năm 2020, tỷ lệ lao động đã qua đào tạo nghề đạt 85%.
Trên tổng số lao động đang làm việc đạt chất lượng đào tạo tiêu chuẩn cộng đồng kinh tế ASEAN.
Chương trình hành động cũng đưa ra chỉ tiêu phải có hơn 30.000 lượt cán bộ quản lý.
Các tổng công ty được đào tạo, bồi dưỡng chuyên sâu về kiến thức, kỹ năng.
Trong 7 chương trình đột phá, chương trình nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Là chương trình đầu tiên có vai trò là xương sống quyết.
Tác động mạnh mẽ, tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội của thành phố.
Gắn với đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo.
Phát triển mạnh mẽ khoa học công nghệ thực sự là động lực quan trọng nhất để phát triển thành phố.
Vì chúng ta có một cái lợi thế vô cùng lớn, đó là chúng ta có rất nhiều trường đại học.
Có rất nhiều viện nghiên cứu và đây là cái nguồn trí tuệ vô cùng quan trọng.
Để giúp chúng ta thực hiện thắng lợi cái nghị quyết Đại hội Đảng.
Với mục tiêu đưa.
Thành phố trở thành nơi có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Ngay từ bây giờ, Đảng bộ, chính quyền, các tầng lớp nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đang nỗ lực thực hiện thành công các chương trình hành động mà trọng tâm là xây dựng nguồn nhân lực.
Chất lượng cao, tạo nền tảng cho sự phát triển nhanh và bền vững.
Trong phần tin quốc tế, Cuba và Mỹ thúc đẩy quá trình.
Bình thường hóa quan hệ.
Binh sĩ Ấn Độ và Pakistan đấu súng tại khu vực Kashmir.
Bộ Ngoại giao Cuba vừa hoan nghênh quyết định bổ nhiệm đại sứ Mỹ tại nước này của Tổng thống Barack Obama.
Đồng thời nhấn mạnh rằng hai bên cần phải nỗ lực hơn nữa nhằm thúc đẩy việc bình thường hóa quan hệ.
Đặc biệt tại cuộc họp Ủy ban song phương sẽ diễn ra trong ngày hôm nay.
Cuộc họp ủy ban song phương là vòng đàm phán áp chót của cơ chế đối thoại dưới thời chính quyền của Tổng thống Obama.
Với trọng tâm vạch ra những bước đi mới cho cả hai bên trong giai đoạn cuối năm hai nghìn hai mươi.
Phó vụ trưởng phụ trách các vấn đề về Mỹ của Bộ Ngoại giao Cuba Gustavo Machin đã hoan nghênh quyết định bổ nhiệm đại sứ Mỹ tại Cuba.
Mặc dù việc này phải nhận được sự đồng thuận của Thượng viện trước khi chính thức có hiệu lực.
Song ông Machin cho rằng đây là một bước tiến mới trong quan hệ giữa hai bên.

Thứ tư của Ủy ban song phương diễn ra tại Washington của Mỹ.
Ông Machin cho biết phiên họp lần này sẽ bao gồm việc xác định các chuyến thăm cấp cao của cả hai bên.
Tiến hành các cuộc thảo luận có tính chất kỹ thuật.
Việc thông qua các thỏa thuận hợp tác mới và việc tổ chức các cuộc đối thoại về các chủ đề song phương và đa phương.
Thủ tướng Italy Matteo Renzi hôm qua cho rằng không thể có việc trao nhiều ưu tiên hơn cho nước Anh so với các nước khác bên ngoài Liên minh châu Âu EU.
Trong thỏa thuận về việc Anh rời khỏi mái nhà chung châu Âu.
Thủ tướng Italia Matteo Renzi cho biết cần tôn trọng quyết định đồng ý rời bỏ EU của người dân Anh.
Nếu không thì kết quả của cuộc trưng cầu ý dân là vô nghĩa.
Người đứng đầu chính phủ Italia cũng nhấn mạnh, các cuộc đàm phán không thể bắt đầu.
Một khi chính phủ Anh chưa chính thức kích hoạt điều 50 của Hiệp ước Lisbon.
Trước đó, Ngoại trưởng Anh Boris Johnson tuyên bố Anh nên rút khỏi EU trước cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu vào tháng 5.
mười chín.
Tuy nhiên.
Ông lại từ chối khẳng định Anh sẽ kích hoạt điều 50 của Hiệp ước Lisbon trong những tháng đầu của năm tới.

Căng thẳng giữa Ấn Độ và Pakistan tiếp tục leo thang khi binh sĩ hai nước hôm qua đã có một cuộc đấu súng.
Tại ranh giới kiểm soát thuộc khu vực tranh chấp Kashmir.
Hai bên đều cáo buộc lẫn nhau tấn công trước và các vụ đụng độ chưa có dấu hiệu dừng lại.
Quân đội Ấn Độ cho hay các binh sĩ của Pakistan đã bắn súng cối nhằm vào các đồn của Ấn Độ tại quân khu Nogam, Bắc Kashmir, khiến lực lượng Ấn Độ phải đáp trả.
Hiện chưa có thông tin về thương vong bên phía Ấn Độ.
Quân đội Ấn Độ khẳng định tiến hành vụ tấn công sau khi phát hiện các phần tử khủng bố thiết lập cứ điểm chuẩn bị xâm nhập và tấn công vào lãnh thổ của nước này.
Nguồn tin từ chính phủ Ấn Độ khẳng định hành động này là Pakistan đã vi phạm lệnh ngừng bắn và luật quốc tế.
Trong khi đó, phía quân đội Pakistan khẳng định hai binh sĩ nước này đã thiệt mạng. Vụ đấu súng kéo dài 6 tiếng xảy ra tại khu vực Kashmir do Pakistan kiểm soát.
Một báo cáo của Bộ Tư pháp Mỹ hôm qua đã chỉ ra sơ hở của chính quyền địa phương khi không cập nhật hệ thống dữ liệu để kiểm tra lý lịch khách hàng khi mua súng.
Đây là nguyên nhân chính dẫn đến những vụ tấn công tại Mỹ trong thời gian gần đây.
Theo báo cáo, hậu quả nghiêm trọng điển hình là vụ xả súng diễn ra hồi tháng 6 năm ngoái.
Tại một nhà thờ nơi tập trung nhiều người da màu tại thành phố Charleston, phía nam bang Carolina.
Thủ phạm là một người ủng hộ chủ nghĩa da trắng đã xả súng giết hại 9 dân thường. Đối tượng nên bị tước quyền mua bán vũ khí ngay từ thời điểm đó.
Báo cáo cho rằng hệ thống kiểm tra lý lịch tội phạm khẩn cấp quốc gia hiện thiếu những dữ liệu mới và thiếu chính xác, vốn được sử dụng để ngăn chặn việc mua bán và sử dụng vũ khí.
Tuy nhiên, Bộ Tư pháp Mỹ cho rằng hầu như chính quyền địa phương không cập nhật đầy đủ dữ liệu của các giao dịch.
Việc mua bán và sử dụng vũ khí tại nhiều bang ở Mỹ vẫn diễn ra mà không cần thông qua bất kể sự rà soát nào về lý lịch cũng như tiền sử về tâm lý.
Theo kết quả một cuộc thăm dò dư luận ở Nga, có hơn 80% người dân nước này bày tỏ sự hài lòng đối với công việc của Tổng thống Vladimir Putin trong 3 tháng liên tiếp.
Cuộc thăm dò dư luận do trung tâm Levada công bố kết quả cho thấy 82% người Nga hài lòng với công việc mà Tổng thống Vladimir.

chúng tôi là tổng thống của tổng thống vladimir putin
Số người được hỏi hài lòng với hoạt động của Thủ tướng Dmitry Medvedev, 43% tán thành các hoạt động của toàn bộ chính phủ và có 50% công dân Nga cho rằng mọi việc ở đất nước hiện nay đang đi đúng hướng.
Trong số các chính trị gia và các nhà hoạt động xã hội được dân chúng Nga tin cậy nhất có Tổng thống Vladimir Putin, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và Thủ tướng Dmitry Medvedev.
Vụ mất cắp thông tin của ít nhất 500 triệu tài khoản người dùng Yahoo.
Là do một băng nhóm tội phạm ở Đông Âu thực hiện.
Manh mối mới này được một công ty an ninh mạng của Mỹ công bố, trái với thông tin mà Yahoo đưa ra trước đó cho rằng thủ phạm là một tổ chức được nhà nước bảo trợ.
Theo kết luận của công ty an ninh mạng InfoArmor, sau khi xem xét một số tài khoản bị đánh cắp, tin tặc tấn công Yahoo là một băng nhóm tội phạm ở Đông Âu.
Nhóm tin tặc này có tên là nhóm E, từng bán các thông tin cá nhân bị đánh cắp trên trang web đen và trước đó có liên quan đến vụ xâm nhập nhằm vào các mạng xã hội.
Theo công ty trên, nhóm tin tặc này chưa bao giờ được bất cứ cá nhân, tổ chức hay chính phủ nào thuê để tấn công Yahoo.
Thay vào đó, tin tặc chỉ đơn thuần tìm kiếm những địa chỉ trang web phổ biến có nhiều người sử dụng.
Cho tới nay, Yahoo vẫn chưa cung cấp thời gian biểu chi tiết và chứng cứ hỗ trợ cho các cáo buộc của hãng, cũng như vẫn từ chối bình luận về vấn đề này.